Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, đẩy mạnh triển khai cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đang là nhiệm vụ mà các đơn vị thuộc Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cũng như công an các địa phương nỗ lực thực hiện.
Từng bước tạo thói quen cho người dân, doanh nghiệp sử dụng dịch vụ công trực tuyến, thụ hưởng các tiện ích.
Cắt giảm chi phí thời gian đi lại, bảo đảm công khai, minh bạch trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 4 giờ 50 phút ngày 8 tháng 12, căn nhà rộng hơn 360 m2 gồm một trệt, một lửng, hai lầu.
Trên đường Cao Thắng, phường 2, quận 3, tp Hcm bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ điều động 10 xe chuyên dụng.
và hơn 60 cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Gần 2 giờ sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Bốn người lớn tuổi mắc kẹt bên trong căn nhà cũng được giải cứu an toàn.
Còn tại tỉnh Bình Dương, sáng ngày 7 tháng 12, cháy xảy ra tại vựa phế liệu trên đường Cây Gia.
Phường Tân Bình, thành phố Dĩ An.
Ít phút sau, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang quán cà phê liền kề.
Công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn do vựa phế liệu chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Hàng trăm mét vuông nhà xưởng, hai quán cà phê liền kề bị cháy rụi.
Tiếp tục cho thấy nguy cơ cháy thường trực tại các cơ sở kinh doanh nằm trong khu dân cư.
Kho hàng chứa nhiều loại nhu yếu phẩm dự trữ phục vụ Tết Nguyên đán của công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Khánh.
Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt trong đêm.
Do cửa nhà kho bị khóa nên người dân và bảo vệ công ty không thể thực hiện chữa cháy bên trong.
Lực lượng phương tiện của cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
triển khai phương án chữa cháy.
Tuy nhiên cháy đã lan rộng, thiêu dụi nhiều hàng hóa, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Rất may không có thương vong về người. Thưa quý vị và các bạn, tạo thuận lợi tối đa cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết các thủ tục hành chính là mục tiêu lớn đang được Bộ Công an tập trung thực hiện.
Đối với tất cả các lĩnh vực, trong đó có phòng cháy chữa cháy. Tính đến thời điểm này, thông qua Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an, người dân, doanh nghiệp đã có thể sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Với 16 thủ tục hành chính ở cấp trung ương, 17 thủ tục hành chính ở cấp tỉnh.
Quá trình triển khai đã cho thấy hiệu quả rõ rệt, mang lại nhiều lợi ích thiết thực.
Giúp cơ quan hành chính nhà nước, người dân và doanh nghiệp thực hiện các thủ tục hành chính.
Một cách thuận tiện, tiết kiệm thời gian, chi phí và đặc biệt nâng cao hiệu quả.
Tính chặt chẽ, thống nhất trong quản lý nhà nước đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Chỉ mất vài ngày, doanh nghiệp này đã có thể hoàn tất việc nộp và nhận kết quả thủ tục thẩm duyệt thiết kế.
Về phòng cháy và chữa cháy qua cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Với việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Thời gian gửi nhận hồ sơ đã được rút ngắn đáng kể.
Tại bất cứ đâu có kết nối internet và 24 giờ trên 24 giờ trong ngày.
Trình tự giải quyết thủ tục hành chính được công khai, minh bạch.
Chỉ với những thao tác đơn giản, doanh nghiệp tiết kiệm được rất nhiều chi phí và thời gian đi lại. Khi mà chuyển sang cái nộp hồ sơ ở dịch vụ công thì cũng rất tiện nhiều cho chủ đầu tư và các đơn vị tư vấn thiết kế, là cái hồ sơ khi mà mình nộp là nhiều khi mình chỉ cần scan hồ sơ bản đóng dấu chủ đầu tư, sau đấy là mình up lên mạng và mình nộp thì không đã sẽ bớt được rất là nhiều cái quá trình đi lại.
Thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy là một trong 16 thủ tục hành chính đang được thực hiện ở mức độ 4.
Nếu như trước đây, sau khi nộp hồ sơ, doanh nghiệp rất khó để có thể theo dõi tình trạng.
Quá trình giải quyết hồ sơ của cơ quan công an.
Thì nay các trường thông tin như hồ sơ được tiếp nhận bởi đơn vị nào.
Đang được giải quyết ở bước nào, kết quả giải quyết ra sao?
Đã được công khai, phản hồi cụ thể trên môi trường điện tử.
Từ những tiện ích thiết thực, với nhiều doanh nghiệp, việc thực hiện các thủ tục.
Hành chính trên môi trường điện tử đang dần trở thành một thói quen. Trước đây chúng là hồ sơ vào thì chỉ có cái giấy biên nhận thôi và cũng không thể biết là cái hồ sơ là sẽ được giải quyết.
năm ngày khoảng tầm bảy mười ngày chúng tôi đã nhận được hầu hết trong vòng một tuần
Đặc biệt chúng tôi thấy là hầu hết các hồ sơ của tôi làm đều được trả trước hạn. Ví dụ các cái.
Thời hạn là ví dụ là 10 ngày chẳng hạn thì có thể là 7 ngày chúng tôi đã nhận được rồi. 15 ngày thì khoảng tầm 7 đến 10 ngày chúng tôi đã nhận được. Hầu hết là trong vòng một tuần là chúng tôi đã nhận được kết quả. Thứ nhất là mình theo dõi được tiến độ hồ sơ này.
Thứ hai là minh bạch hóa này.
Thứ ba nữa là khi mà trả kết quả trên thì đã biết là phải làm gì theo đúng của luật.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là toàn bộ các hồ sơ khi đã được xử lý và minh bạch.
Thì không phải là chúng tôi là người thụ hưởng.
Nhưng mà đến sau này những người mà thực hiện công tác mà duy tu bảo dưỡng.
Cũng như là các cơ quan đoàn kiểm tra căn cứ vào đấy để làm cơ sở đánh giá kiểm tra một cách chính xác.
Đến nay, đã có gần 8.000 hồ sơ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Được tiếp nhận và xử lý trên môi trường điện tử.
Bảo đảm thời gian quy định, thậm chí giải quyết trước hạn.
Riêng đối với thủ tục thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy và chữa cháy.
Tỷ lệ hồ sơ giải quyết trước hạn là hơn 90%.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã hoàn thành cung cấp 41 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đạt tỷ lệ 100% thủ tục hành chính được giải quyết trên môi trường điện tử.
Cho thấy những nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong giải quyết các thủ tục hành chính. Đối với ở cơ quan cấp cục thì chúng.

Các thủ tục hành chính qua thủ tục cấp độ 3 và cấp độ 4.
Không có hồ sơ để tiếp nhận trực tiếp.
Đối với cấp tỉnh và cấp huyện.
Cũng đã đạt trên 55% tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến.
Qua đó thì chúng ta thấy rằng là cái việc triển khai cái thủ tục hành chính cấp độ 3, cấp độ 4 đã.
Làm rút gọn cái việc triển khai các thủ tục hành chính cho doanh nghiệp và người dân.
Đặc biệt là người dân và doanh nghiệp không phải đến trực tiếp cơ quan quản nhà nước.
Để nộp các hồ sơ thủ tục hành chính.
Và có thể là thực hiện thao tác nộp hồ sơ ở bất cứ nơi đâu.
Và có thể là kiểm soát theo dõi cái việc triển khai của cơ quan.
Trên tinh thần giảm bớt phiền hà, lấy sự hài lòng của tổ chức doanh nghiệp và công dân.
Làm thước đo hiệu quả hoạt động, giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Cũng đặt ra yêu cầu rất lớn đối với cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Từ tiếp nhận đến giải quyết hồ sơ, trong từng khâu, từng việc luôn phải bảo đảm kịp thời, khẩn trương.
Thời hạn giải quyết đối với từng việc được quy định rõ ràng, kiên quyết không để xảy ra chậm, muộn.
Công tác quản lý nhà nước cũng bảo đảm sự minh bạch, khoa học và hiệu quả hơn.
Với hệ thống dữ liệu thông tin thống nhất từ trung ương tới địa phương và ở cấp cơ sở.
Chúng tôi luôn luôn cố gắng là hoàn thiện hồ sơ và trình lãnh đạo đơn vị ký.
Để đảm bảo rằng hồ sơ được giải quyết đúng hạn và thậm chí hiện nay thì có một số các loại dịch vụ công.
Trong lĩnh vực phòng cháy cháy là được giải quyết trước hạn.
Việc triển khai thủ tục hành chính cấp độ 3, cấp độ 4 sẽ vừa thuận lợi cho người dân.
Trong việc giải quyết cái này và vừa là từng bước để chúng tôi thực hiện cái số hóa hồ sơ kết quả thủ tục hành chính.
Qua đó sử dụng cái kho dữ liệu dùng chung của Bộ Công an và kết nối liên thông với dữ liệu kết quả thủ tục hành chính của Chính phủ.
Góp phần là sử dụng là giảm thiểu cái việc sử dụng những cái hồ sơ hoặc là cái giấy tờ mà phải sử dụng lại.
Thì qua đó là càng thuận lợi hơn cho người dân trong việc thực hiện các thủ tục hành chính khác.
Tuy nhiên, tạo thói quen cho người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến cũng.
Không phải là việc dễ dàng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Trong đó có việc sử dụng chữ ký số trong giải quyết các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Giúp doanh nghiệp ứng dụng triệt để và thụ hưởng đầy đủ tiện ích khi thực hiện các thủ tục hành chính hoàn toàn trên môi trường điện tử.
Bước đầu thì rất là khó khăn, trong khi là cũng đã được cơ quan nhà nước cũng là hỗ trợ bước đầu tháo gỡ vướng mắc.
Cũng cho các doanh nghiệp về việc là tinh giảm lại được thời gian.
Cũng như là về in ấn hồ sơ, cũng như là các thủ tục rút ngắn được thời gian nộp.
Cũng như là trả hồ sơ kết quả thuận tiện, cũng cho doanh nghiệp giảm được nhiều những cái chi phí cũng như là thời gian đi lại.
Nhiều thủ tục hành chính cũng đã được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đề xuất cắt giảm.
Tiến tới tái cấu trúc quy trình và cắt giảm thủ tục giấy.
Tờ. Trong đó có đề xuất sửa Nghị định 136 và Nghị định 83.
Để hoàn thiện phương án cắt giảm các giấy tờ do cơ quan công an cấp theo chỉ đạo của Bộ Công an và các giấy tờ do các bộ ngành cấp.
Mục tiêu lớn nhất là mang lại các tiện ích, thuận lợi, bảo đảm quyền lợi tối đa cho người dân và doanh nghiệp.
Đưa dịch vụ công trực tuyến đến gần hơn với người dân, góp phần thực hiện hiệu quả chủ trương của Chính phủ, Bộ Công an.
Về đẩy mạnh việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số.
Thu thập thông tin, điều tra cơ bản về công tác phòng cháy chữa cháy của các hộ kinh doanh là nhiệm vụ trọng tâm, quan trọng.
Trong việc bảo đảm không để xảy ra cháy nổ cũng như nâng cao ý thức của người dân trong thời điểm hiện nay.
tuy nhiên số cơ sở cũng như tình hình kinh doanh thường xuyên có sự thay đổi
Cũng như tình hình kinh doanh thường xuyên có sự thay đổi.
Chính vì vậy gây không ít khó khăn trong công tác điều tra cơ bản về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Để khắc phục việc này, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã có sáng kiến ứng dụng công nghệ thông tin nhằm tạo ra sự thuận lợi cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Không mất thời gian, không cần đi từng hộ. Chỉ bằng một hai thao tác quét mã QR.
Thông tin về công tác phòng cháy chữa cháy của các hộ dân đã được gửi về đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.

không mất thời gian không cần đi từng hộ chỉ bằng một hai thao tác quét mã qr

không mất thời gian không cần đi từng hộ chỉ bằng một hai thao tác quét mã qr

Tìm hiểu và kiểm tra được cái phòng cháy chữa cháy của người dân. Thì qua đó chúng tôi kiểm soát được toàn bộ, nắm được toàn bộ các hộ thực hiện đến đâu, đã thực hiện.

đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy của các hộ dân đã được gửi về đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy của các hộ dân